Theo chủ gia đình, trong đống đổ nát còn hơn 50 cây vàng nên lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Bảo Lộc cùng các lực lượng đã bảo vệ hiện trường, nhanh chóng đào bới đống đổ nát, tìm kiếm tài sản giúp gia đình.
Sau hơn 10 phút tìm kiếm, toàn bộ tài sản như vàng chưa xác định được số lượng, hơn 30 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều giấy tờ quan trọng của gia đình cất trong một tủ gỗ nhỏ vẫn còn nguyên vẹn.
Công an đã bàn giao toàn bộ số tài sản nói trên cho gia đình cất giữ.
Hỏa hoạn đến, các anh, những người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không chỉ lao vào bảo vệ tính mạng cho người dân mà còn không ngại hiểm nguy, bảo vệ an toàn tài sản.
Hành động nhỏ, ý nghĩa lớn đã tô thắm thêm hình ảnh về người chiến sĩ công an hết lòng vì dân phục vụ.